Dự án trọng điểm quốc gia cao tốc Bắc Nam đang triển khai công tác giải phóng mặt bằng.
Theo kế hoạch, các địa phương dự kiến bàn giao đất nông nghiệp trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Và hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng trong quý 2 năm 2020.
Để triển khai xây dựng cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Tuy nhiên, kế hoạch này đang bị chậm.
Đến nay, 13 địa phương mới bàn giao được 166 trên 653,6 km mặt bằng.
Cho các chủ đầu tư, ban quản lý dự án.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải khẳng định cao tốc Bắc Nam là công trình trọng điểm quốc gia.
Nên không thể chậm tiến độ.
Thời gian hoàn thành dự án không thể lùi.
Các địa phương còn vướng mặt bằng phải cam kết bằng văn bản.
Thời gian hoàn thành làm cơ sở theo dõi và giám sát.